Quan chức của Viện Virus học Vũ Hán đã lên tiếng bác bỏ cáo buộc cho rằng cơ sở này phải chịu trách nhiệm làm phát tán virus SARS-CoV-2 gây ra đại dịch COVID-19.
Phó Giám đốc Viện Virus học Vũ Hán, nơi đặt phòng thí nghiệm bị nghi ngờ làm phát tán virus SARS-CoV-2, đã khẳng định cáo buộc chỉ là thuyết âm mưu nhằm đánh lạc hướng người dân.
Quan chức cho biết bản thân là những người nghiên cứu virus, họ biết cách quản lý các loại virus và mẫu vật.
Ông khẳng định cơ sở nghiên cứu tại Vũ Hán có quy tắc nghiên cứu và quy chế quản lý nghiêm ngặt để bảo đảm sự an toàn, đồng thời bác bỏ giả thuyết virus corona là sản phẩm nhân tạo.
Hiện phòng thí nghiệm Vũ Hán đã tích cực phối hợp với WHO và các cơ quan của Liên Hợp Quốc trong việc bàn giao các mẫu bệnh phẩm, giúp các quốc gia khác chuẩn bị xét nghiệm và nghiên cứu vaccine.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết, tổ chức WHO đã nhiều lần khẳng định không có bằng chứng virus là sản phẩm nhân tạo tại phòng thí nghiệm ở Vũ Hán.